Công an thị trấn Đạm Ri, huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng cho biết đơn vị đang làm việc với các bên liên quan.
Để hoàn tất hồ sơ chuyển công an huyện Đạo Hoai điều tra xử lý theo thẩm quyền vụ ẩu đả vừa xảy ra trên địa bàn khiến một người bị thương.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 5 tại nhà ông Đào Anh Dũng, tổ 11 thị trấn Đạm Ri tổ chức ăn nhậu.
Trong lúc ngồi nhậu giữa anh Võ Trường Giang, anh họ của chủ nhà và ông Hứa Văn Hợp, chú tại thị trấn Đạ Mơ ri có xảy ra mâu thuẫn.
Đến 19 h 20 phút cùng ngày, xuất hiện ba thanh niên lạ mặt mang theo dựa phát gậy gộc đến và xảy ra ẩu đả.
Khiến anh Giang bị nhiều vết thương ở chân, tay, bụng và lưng, trong đó vết thương tại chân trái bị đứt gân.
Nạn nhân sau đó được chuyển tới bệnh viện huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai để cấp cứu và điều trị.
Tổ chức cho 25 người sử dụng trái phép chất ma túy tại quán bar H88, Bùi Thị Dung sinh năm 1986.
Trú tại phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kinh Môn ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào hồi 23 h 30 phút ngày 30 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với công an thị xã Kinh Môn và tổ công tác 151 của công an tỉnh Hải Dương.
Kiểm tra quán ba h 88 có địa chỉ tại khu dân cư Hiệp Thạch, phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Do Lê Thế Hoàn, trú tại khu Châu Xá, phường Duy Tân, thị xã Kinh Môn làm chủ.
Phát hiện 85 khách bên trong gồm 62 nam và 23 nữ.
Lực lượng công an thu giữ trên sàn nhà một số túi ni lông bên trong có các chất nghi là ma túy.
Các bình chứa khí N2O cùng vỏ bóng và nhiều tăng vật nghi để sử dụng ma túy.
Lực lượng công an xác định có 25 trên 83 người dương tính với chất ma túy.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ bắt giữ một đối tượng liên tiếp.
Gây ra 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn với tổng giá trị tài sản trên 100 triệu đồng.
Trước đó, trong những tháng đầu năm 2023, trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, vào ban đêm thường xuất hiện.
Một đối tượng trùm kín đầu, đeo găng tay, đột nhập vào nhà người dân trộm cắp nhiều tiền.
Vàng, máy tính, đồng hồ với tổng trị giá hơn 100 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra khám nghiệm hiện trường, truy vết đối tượng, lực lượng công an đã gặp nhiều khó khăn.
Vì đối tượng rất chuyên nghiệp, mọi dấu vết ở hiện trường đều bị xóa sạch.
Trích xuất các camera an ninh ở trên các cái tuyến đường và nhà dân thì phát hiện là có một cái đối tượng.
Thường xuyên là đêm tối sử dụng khăn bịt mặt, rồi là sử dụng găng tay và thường xuyên thay đổi quần áo.
Nên chúng tôi đã gặp rất nhiều khó khăn trong công tác thu lượm dấu vết tại cái hiện trường.
Tuy nhiên, với quyết tâm đấu tranh với tội phạm đến cùng, chỉ sau một thời gian ngắn tích cực điều tra.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ.
Và bắt giữ tên trộm tinh quái.
Gây ra hàng loạt vụ trộm trên. Đó là Nguyễn Duy Khánh, trú tại xã Ea Kniếc, huyện Grong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Khánh là đối tượng từng có 3 tiền án về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Mới đây sau khi ra tù, vì cần tiền tiêu xài và đánh bạc trên mạng nên Khánh đã tìm về con đường trộm cắp.
Lúc em làm thì em chuẩn bị đồ đoàn là tất cả từ A đến Z, đó, mũ, bao tay, khẩu trang.
Nói chung là đồ đàn là thay đổi liên tục nhưng mà vẫn mấy anh công an vẫn tìm ra được em ở huyện Krông Pắc.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ từ đầu năm 2023 đến nay, Khánh đã gây ra 10 vụ trộm cắp tài sản.
Lấy cắp nhiều tiền, vàng, trang sức, máy tính, điện thoại, đồng hồ với tổng giá trị tài sản khoảng 118 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý Nguyễn Duy Khánh theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đang điều tra xử lý vụ chống người thi hành công vụ xảy ra trên địa bàn.
Tại km số 13 + 300 quốc lộ 55 thuộc xã Phước Long Thọ, huyện Đất Đỏ, qua kiểm tra, tổ tuần tra kiểm soát của phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phát hiện một đối tượng vi phạm nồng độ cồn. Tổ tuần tra đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Nhưng đối tượng này có hành vi giật lại giấy tờ xe và dùng tay đấm vào mặt đại úy Nguyễn Quốc Hùng.
Lập tức lực lượng công an tiến hành không chế đối tượng. Ngay sau đó một đối tượng khác đã điều khiển xe máy chạy đến.
Dùng dao đe dọa các thành viên trong tổ công tác. Trước sự manh động của đối tượng, Thiếu tá Nguyễn Mạnh Hùng đã nổ súng chỉ thiên cảnh cáo.
Và yêu cầu đối tượng bỏ hung khí xuống. Tổ công tác sau đó tiến hành khống chế và bàn giao hai đối tượng cùng hai xe mô tô.
Một dao dạng gấp bằng kim loại cho công an huyện Đất Đỏ để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng gồm Đỗ Anh Tuấn, Đào Văn Hiệp, Trần Văn Tú và Nguyễn Tiến Dũng.
Cùng trú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam để tiếp tục điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó vào ngày 25 tháng 4, công an huyện Trảng Bom nhận được tin báo có nhóm thanh niên đang tổ chức đòi nợ.
Tại một cửa hàng bán đồ gỗ trên địa bàn xã An Viễn, huyện Trảng Bom. Chủ cửa hàng trên là chị Phạm Thị Huế ở xã Bào Hàm, huyện Trảng Bom.
Qua làm việc, các đối tượng đòi nợ khai từng cho chị Huế vay nhiều lần với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng, lãi suất từ 300 đến hơn 1.000% một năm.
Tổng số tiền thu lợi bất chính của các đối tượng là gần 250 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng phát hiện các đối tượng trên còn cho anh Trần Quốc Phong ở huyện Trảng Bom vay 100 triệu đồng, lãi suất gần 640% một năm.
Số tiền mà các đối tượng thu lợi bất chính từ anh Phong là hơn 30 triệu đồng.
Thưa quý vị, trưa nay chuyến tàu SE1 xuất phát từ ga Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh.
Chở theo 355 hành khách khi vừa rời ga Huế đến đoạn giao nhau với tuyến đường Điện Biên Phủ, thành phố Huế.
Thì bị chật bánh khiến hai toa tàu bị nghiêng. Lực lượng chức năng đang khẩn trương triển khai các biện pháp để khắc phục.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 11 giờ ngày 4 tháng 5, tàu SE 1 trật bánh khiến toa số 5 và số 6 bị nghiêng.
Thời điểm này do mới rời ga nên tàu đi chậm, không ảnh hưởng đến hành khách.
Vị trí tàu gặp sự cố giao nhau với tuyến đường Điện Biên Phủ, thành phố Huế vào giờ cao điểm nên xảy ra tình trạng ách tắc giao thông.
Hàng trăm hành khách trên tàu được nhân viên đường sắt hướng dẫn di chuyển an toàn khỏi đoàn tàu.
Nhận tin báo, các lực lượng đang nỗ lực khắc phục sự cố để bảo đảm lưu thông trong thời gian sớm nhất.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng đang điều tra vụ án giết người xảy ra vào ngày hôm qua tại xã Tài Văn, huyện Trần Đề.
Theo thông tin ban đầu, do nhóm của Ngô Anh Tùng và nhóm của Lý Hiệp có xảy ra mâu thuẫn trên Facebook.
Nên vào ngày 30 tháng 4, Tùng đã hẹn Hiệp lên thành phố Sóc Trăng để giải quyết mâu thuẫn nhưng Hiệp không đến nơi hẹn.
Dạng sáng ngày 3 tháng 5, nhóm của Tùng kéo đến nhà Hiệp tại xã Đại Ân 2, huyện Trần Đề.
Đến nơi, các đối tượng dùng bom xăng tự chế ném vào nhà Hiệp.
Nhóm của Hiệp cũng chuẩn bị hung khí rượt đuổi lại khi bị ném bom xăng.
Hậu quả, Ngô Anh Tùng đã tử vong, số khác đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sóc Trăng.
Và hiện lực lượng công an đã khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga vừa khởi tố 10 đối tượng.
Để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản xảy ra tại công ty cổ phần cà phê Airpoc, thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga.
Bắt tạm giam 9 đối tượng và cấm đi khỏi nơi cư trú một đối tượng.
Thực hiện dự án trồng cây sầu riêng, công ty cổ phần cà phê Airpoc đã tiến hành xây dựng 2.700 mét hàng rào.
Được dựng bằng tôn và cọc kim loại bao quanh khu đất, một nhà ở công nhân và một tròi gác.
Sau đó 10 đối tượng này cùng một số đối tượng khác kích động người dân dùng cây sắt cưa lốc và chân tay.
Xô đổ làm hư hỏng hoàn toàn hàng rào nhà ở và tròi gác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Thu giữ các tăng vật có liên quan trong vụ việc.
Quá trình điều tra, 10 đối tượng trên đã thừa nhận có hành vi đập phá tròi gác, nhà ở và hàng rào.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý các đối tượng khác có liên quan theo quy định của pháp luật.
Tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, Bùi Văn Thắng, 30 tuổi, trú tại quận Hải An.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng tuyên phạt 18 tháng tù giam.
Theo cáo trạng, đầu tháng 11 năm 2022.
Thắng tìm mua một khẩu súng tự chế giá 2 triệu đồng, trong ổ có sẵn 4 viên đạn.
Chiều ngày 3 tháng 1 năm 2023, Thắng giấu súng vào trong áo khoác và đi cùng bạn đến khu du lịch.
Đồi Rồng, quận Đồ Sơn để chơi thì bị tổ công tác công an quận Đồ Sơn tuần tra bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Xét thấy hành vi của Bùi Văn Thắng là rất nguy hiểm, xem thường pháp luật.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bùi Văn Thắng 18 tháng tù giam về tội tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa thành lập 136 tổ để tiến hành kiểm tra hàng trăm cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ trên địa bàn toàn tỉnh.
Qua kiểm tra đã phát hiện hơn 180 cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ vi phạm pháp luật.
Theo đó, hàng trăm cán bộ chiến sĩ đã tiến hành kiểm tra 555 cơ sở cầm đồ trên địa bàn tỉnh.

Quá trình kiểm tra, phát hiện 187 cơ sở vi phạm pháp luật với các lỗi như cầm cố giấy chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân.
Lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh không đúng, không đầy đủ theo quy định.
Không lưu giữ bản sao giấy tờ tùy thân của người mang tài sản đến cầm cố, nhận cầm cố tài sản nhưng không lập hợp đồng.
Qua đoàn kiểm tra thì em rút kinh nghiệm là sổ sách chưa ghi đầy đủ.
Cần phải ghi đầy đủ các loại giấy tờ hơn và ghi lập các thông tin nó chính xác hơn. Và.
Với lại hoạt động cho kinh doanh nó ổn.

Kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Phan Nguyễn tại xã An Phước, huyện Long Thành do ông Hồ Quang Vĩnh làm chủ.
Qua kiểm tra, cơ sở đang cầm cố trên 100 xe mô tô các loại.
Trong đó có hơn 50 xe cầm cố đúng theo quy định.
Xe nhận cầm cố tài sản thuộc sở hữu của người khác nhưng không có giấy ủy quyền hợp lệ.
Một xe chưa xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký xe.
Mấy cái xe này là do công nhân ở đây, khu vực này công nhân nhiều.
Thành ra là họ cũng không có đủ điều kiện để họ mua chiếc xe mới để sang tên họ.
Thì những cái xe cũ thì chưa có kịp sang tên, họ cũng chưa đủ điều kiện ta sang tên.
Thì thành ra là không chính chủ.
Thì còn mấy cái xe mà không chính chủ mà em dựng ở riêng ở dưới này á.
Tại vì em cũng suy nghĩ hạn hẹp, em nghĩ là sẽ điện cho bên cái người cầm xe.
Bên chủ xe người ta ra người ta chuộc về.
Qua kiểm tra, các tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ hơn 140 giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Hàng chục giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, hàng trăm giấy chứng nhận đăng ký xe, hợp đồng cầm đồ.
Nhiều xe mô tô các loại, điện thoại và một số sổ quản lý cầm đồ.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 54 trường hợp với số tiền hơn 200 triệu đồng.
Giao cơ quan điều tra đấu tranh xác minh làm rõ hai trường hợp vì liên quan đến lãi suất cầm cố cao hơn quy định.
Và nghi vấn giấy chứng nhận đăng ký xe giả.
Trên 130 trường hợp đang củng cố hồ sơ đề xuất xử lý.
Tiến hành kiểm tra đột xuất đối với cơ sở nha khoa thẩm mỹ quốc tế Trường Hải 68 tại thị trấn Hữu Lũng.
Do Dương Minh Hoàng và Phạm Thị Thúy Hằng làm chủ cơ sở.
Đoàn kiểm tra phát hiện trên các giấy tờ tài liệu do Hoàng và Hằng xuất trình có nhiều dấu hiệu nghi vấn là giả.
Qua điều tra, công an huyện Hữu Lũng đã làm rõ các chứng chỉ định hướng chuyên khoa răng hàm mặt.
Chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh của hai đối tượng và bằng tốt nghiệp Đại học Y Hà Nội của Dương Minh Hoàng đều là giả.
Các đối tượng đã đặt làm giả các giấy tờ qua mạng xã hội với mục đích để làm hồ sơ cấp giấy phép hoạt động.
đối phó với lực lượng chức năng.
Mặc dù bị thanh tra Sở Y tế tỉnh Lạng Sơn yêu cầu tạm dừng hoạt động nhưng cơ sở này vẫn tiếp tục hoạt động.
Thu lợi bất chính của nhiều người đến khám chữa bệnh.